Kính thưa quý vị, sau nhiều ngày xét xử và nghị án, sáng ngày 19 tháng 10 năm 2000.
Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên án bị cáo Tất Thành Cang.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm và chín đồng phạm về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo hội đồng xét xử, việc chuyển nhượng dự án phải có thẩm định, đấu giá công khai.
Theo luật quản lý tài sản nhà nước.
Tuy nhiên, trong vụ án này, bị cáo Tất Thành Cang, Trần Công Thiện.
Nguyên Tổng giám đốc công ty Tân Thuận có 100% vốn nhà nước.
Được giao quản lý dự án khu dân cư Phước Kiển, huyện Nhà Bè và khu dân cư ven sông.
Quận 7 cùng những người khác đã không thực hiện đúng các quy định.
Chuyển nhượng cho công ty Quốc Cường Gia Lai với giá thấp hơn giá thị trường.
Hội đồng xét xử xác định các bị cáo thừa nhận hành vi cáo trạng cáo buộc.
Hành vi phạm tội đặc biệt nghiêm trọng, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Tuy nhiên, các bị cáo có quá trình công tác nhiều đóng góp, nhân thân có các tình tiết giảm nhẹ.
Từ đó, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Tất Thành Cang mức án 6 năm tù về tội.
Vi phạm quy định về nhà nước sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí.
Tổng hợp với bản án 8 năm 6 tháng tù do sai phạm bán rẻ 9 triệu cổ phiếu.
Của Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn.
Bị tuyên vào giữa năm nay, ông Cang phải chấp hành hình phạt chung là 14 năm 6 tháng tù.
Chín bị cáo còn lại lãnh mức án từ 3 đến 13 năm tù.
Đối với dự án khu dân cư Phước Kiển do đã hủy hợp đồng chuyển nhượng.
Thiệt hại đã khắc phục toàn bộ.
Đối với số tiền lãi 16,9 tỷ đồng mà công ty Quốc Cường Gia Lai nộp tại cơ quan điều tra.
Công ty Quốc Cường Gia Lai phải trả lại cho công ty Tân Thuận.
Buộc các bị cáo gây ra nên các bị cáo phải bồi thường 16,9 tỷ đồng theo tỷ lệ phần trăm.
Gồm bị cáo Thiện 50%, Cang 10%, Thông 10%, Hải, Bích, Việt, Tùng, Long.
Từ ngày 17 đến 19 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử 5 bị cáo có liên quan đến quá trình tổ chức bán đấu giá 262 lô đất nhà liền kề.
Tại khu đô thị Nam thành phố Tuy Hòa về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Nguyễn Chí Hiến, cựu Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tỉnh Phú Yên.
Kiêm giám đốc Sở Tài chính bị phạt 6 năm tù.
Bị cáo Mai Hắc Lợi, cựu phó giám đốc Sở Tư pháp tỉnh Phú Yên bị phạt 5 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Ngọc Duy, cựu Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Phú Yên bị phạt 4 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Nở, cựu phó giám đốc phụ trách Sở Tài chính tỉnh Phú Yên bị phạt 3 năm tù.
Cả bốn bị cáo đều phạm tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp.
Với công an thành phố Buôn Ma Thuột và công an huyện Buôn Đôn.
Truy nóng, bắt giữ thành công đối tượng chém chú họ tử vong rồi cướp tài sản.
Theo đó, vào chiều ngày 15 tháng 10, ông Y Kiêm Bia trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Và cháu họ là Y Huyết Cơ Bua, 16 tuổi, trú tại huyện Buôn Đôn, uống rượu rồi xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này ông Y Kiêm nói không trả tiền cho Y Quyết nên cả hai xảy ra đánh nhau.
Y Quyết đã cầm con dao chém liên tiếp khoảng 20 nhát khiến ông Y Kiêm tử vong ngay tại chỗ.
Gây án xong, Y Huyết cướp chiếc xe máy và một chiếc điện thoại của nạn nhân rồi bỏ trốn.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã bắt giữ được Y Quyết ở xã Krông Anna, huyện Buôn Đôn.
Một đối tượng mua bán trái phép 30 bánh heroin vừa bị công an tỉnh Lai Châu.
Phối hợp công an huyện Nậm Nhùn bắt quả tang.
Cụ thể vào lúc 13 h ngày 19 tháng 10 tại km 318 quốc lộ 4H, địa phận bản Hua Pảng.
Xã Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn. Lực lượng tham gia chuyên án đã bắt quả tang.
Đối tượng là Giàng A Cá, sinh năm 1985, ở bản Nậm Vạc, xã Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 30 bánh heroin cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Hai đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại quán bia Anh Huy ở thôn Tân Lập, xã Cao Minh, huyện Vĩnh Bảo.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng gồm Nguyễn Quang Huy và Bùi Đăng Vinh.
Khai nhận vào tối ngày 26 tháng 9.
Vinh và Huy đã lấy ra ba viên ma túy dạng kẹo và hai túi ma túy loại ke.
Cho các đối tượng khác cùng sử dụng.
Khi đang sử dụng trái phép chất ma túy thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Bảo đã ra quyết định tạm giữ.
Đối với Nguyễn Quang Huy và Bùi Đăng Vinh về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và đang tiếp tục điều tra để sớm đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Trước những diễn biến phức tạp của cơn bão số 5 và mưa lũ gây thiệt hại nghiêm trọng.
Trên địa bàn các tỉnh miền Trung và đặc biệt là thành phố Đà Nẵng.
Chiều nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp đến kiểm tra thực địa.
Và làm việc với lãnh đạo thành phố Đà Nẵng về tình hình khắc phục hậu quả bão lũ.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác đã kiểm tra thực địa công tác khắc phục.
Thiệt hại đối với các công trình hạ tầng giao thông.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ những khó khăn.
Mất mát rất lớn của nhân dân thành phố Đà Nẵng, gửi lời thăm hỏi.
Chia buồn sâu sắc nhất tới thân nhân các gia đình có người không may bị tử nạn.
Chủ tịch nước cũng biểu dương đánh giá cao hệ thống chính trị thành phố, cấp ủy.
Chính quyền nhân dân, các lực lượng vũ trang đã chủ động kịp thời ứng phó với đợt lũ lớn nhất.
Trong hàng trăm năm qua tại địa phương.
Các lực lượng chức năng đã kịp thời đến hiện trường chỉ đạo công tác ứng cứu.
Và sơ tán người đến nơi an toàn.
Toàn hệ thống chính trị thành phố đã khẩn trương nỗ lực cao nhất để khắc phục hậu quả.
Sau trận mưa lịch sử này và bước đầu làm tốt công tác thăm hỏi, động viên.
Hỗ trợ các trường hợp thiệt hại, gia đình bị thương vong.
Chủ tịch nước đề nghị trước mắt cần tập trung hỗ trợ bảo đảm cuộc sống sinh hoạt.
Cho người dân sau mưa lũ, không để người dân thiếu đói, thiếu chỗ ở.
Và các điều kiện sinh hoạt thiết yếu, nhất là không để bùng phát dịch bệnh sau mưa lũ.
Như vậy đã gần một tuần trôi qua sau trận lũ lịch sử tại thành phố Đà Nẵng.
Hiện nay vẫn còn một số khu vực trũng thấp, người dân vẫn chưa thể nào ổn định lại cuộc sống.
Tất cả vật dụng sinh hoạt đều bị nước lũ nhấn chìm.
Với bà con ở phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, những suất cơm nóng.
Mà hàng ngày các cán bộ chiến sĩ công an phường cùng mạnh thường quân.
Mang đến trao tặng là cả một tấm chân tình.
Đáng quý và đáng trân trọng.
Thanh sắt được bắt ngang giữa hai mái nhà này là con đường duy nhất có thể di chuyển.
Cứu giúp những người dân bị mắc kẹt trong dòng nước lũ.
Đủ để hình dung mức độ nguy hiểm của cơn lũ vừa qua.
Đến thời điểm này, 600 hộ dân tại phường Hòa Khánh Nam vẫn chưa hết bàng hoàng.
Tất cả vật dụng sinh hoạt đều bị nhấn chìm.
Gần một tuần vật lộn với thiên tai, bà con nơi đây vẫn chưa có.
Được một bữa no.

tại vì bếp nước họ chưa nấu được cầu họ không có được bữa cơm

Mình người lớn mình ăn cái gì cũng được.
Nhưng mà con nít cũng tội lắm.
Một trận lũ nó quá bất ngờ đi.
Không, người ta không chuẩn bị trước được.
Nên là người dân vẫn đang khắc phục dần dần.
Rồi nói chung là với tình cảm của anh em rồi mọi người hỗ trợ.
Người dân ở đây xin cảm ơn tất cả hảo tâm đã quan tâm.
Chiếu cố để người dân vượt qua cái lúc khó khăn này.
Càng ấm lòng khi những suất cơm này được Mạnh Thường Quân.
Cùng các cán bộ chiến sĩ công an phường tận tâm chuẩn bị.
Và trao đến tận tay cho bà con.
Ai nấy đều cảm thấy phấn khởi bởi trong lúc khó khăn chồng chất.
Họ được sẻ chia, được yêu thương bởi cộng đồng.
Bởi những người chiến sĩ công an ngày đêm đồng hành.
Cùng nhân dân vượt qua thiên tai.
Với cái tinh thần là lá lành đùm lá rách.
Thì nhóm thiện nguyện xanh cũng đã có những cái bữa cơm không đồng để cho bà.
Con là trong cái lúc mà dọn dẹp nhà cửa mình sẽ có thể hỗ trợ.
Một bữa cơm rất là nóng để cho bà con có động lực vượt qua thôi.
Hiện nay trên địa bàn phường thì có 60 tổ trên 60 trên 30 tổ bị ngập úng.
Hiện nay thì các tổ đang trong quá trình 5 ngày dọn dẹp.
Thì đến nay thì tất cả các hộ dân thì.
Cơ.
Là chưa hoàn thiện để mà nấu ăn nấu uống được.
Nên về đây hỗ trợ cho bà con nhân dân tại khu dân cư.
Về đồ ăn, thức uống và những nhu yếu phẩm của bà con cần thiết.
Liên tục những ngày qua, công an các đơn vị địa phương.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đều có mặt khắp các vùng sung yếu.
Vùng trũng thấp để hỗ trợ cho người dân khắc phục hậu quả.
Trao tặng sách vở, nước uống, hay đơn giản chỉ là một bữa cơm nóng.
Cũng đủ để bà con.

Đây chính là động lực để người dân vùng thiên tai sớm ổn định cuộc sống.
Tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 6.
Hồi 19 giờ tối nay, vị trí tâm bão vào khoảng 17,2 độ Vĩ Bắc,
Độ kinh đông trên vùng biển Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Di chuyển theo hướng Tây với tốc độ từ 10 đến 15 km trên giờ.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tới.
Bão tiếp tục có xu thế giảm cường độ.
Cảnh báo vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét.
Khu vực Nam Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Sóng biển cao từ 2,5 đến 4,5 mét.
Khu vực ven biển từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Nam.
Cần đề phòng thủy triều cao kết hợp với nước biển dâng do bão và sóng lớn.
Gây ngập tại vùng trũng thấp trong đêm nay.
Kể từ tối và đêm nay cho đến ngày mai.
Phía Đông Bắc Bộ, khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có khả năng xuất hiện một đợt.
Mưa to với tổng lượng mưa phổ biến từ 20 đến 40 mm, riêng khu vực phía Nam đồng bằng Bắc Bộ.
Thanh Hóa, Nghệ An 30 60 mm, có nơi trên 80 mm.
Tại Bình Định, thời gian gần đây, tình trạng thanh thiếu niên.
Vi phạm pháp luật ngày càng có chiều hướng gia tăng.
Cả về số lượng và mức độ phạm tội, gây ảnh hưởng rất lớn.
Đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Ham chơi, lười lao động, đua đòi và thích hưởng thụ.
Lại thiếu sự quan tâm, quản lý của người lớn.
Nên những đối tượng có cùng hoàn cảnh.
Tụ tập với nhau hoặc bị bạn bè xấu lôi kéo dẫn đến con đường phạm tội.
Thời điểm cuối tháng 9 vừa qua, Công an phường Trần Phú.
Thành phố Quy Nhơn đã điều tra làm rõ nhóm đối tượng.
Gây ra hơn 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Điều đáng nói là các đối tượng tuổi còn rất nhỏ.
Chỉ từ 14 đến 16 tuổi, nhưng để có tiền ăn chơi.
Bọn chúng đã rủ nhau đi trộm.
Trước đó, công an thành phố Quy Nhơn cũng đã bắt giữ.
Ba đối tượng dùng dao gây ra vụ cướp tài sản manh động.
Tại khu vực phường Trần Quang Diệu.
Thời điểm bị bắt, ba đối tượng trên đang thuê nhà nghỉ.
Ở cùng 7 đối tượng khác, trong đó có 5 nữ.
Qua test nhanh, có 3 đối tượng dương tính với ma túy.
Do đã bỏ nhà đi lâu ngày, cần tiền để tiêu xài và trả nợ.
Nên các đối tượng bàn bạc nhau đi cướp tài sản.
Tụi em do đang thiếu tiền, không tiền ăn với tiền uống.
Nên tụi em mới làm vậy.
Thằng Thịnh là cầm tay lái, còn em với Hoàng là vô.
Em cầm dao còn Hòn là nó hù, nó lụm đồ.
Trong năm 2022, số vụ phạm pháp hình sự liên quan đến lứa tuổi thanh thiếu niên.
Lại có chiều hướng gia tăng.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp.
Để phòng ngừa đấu tranh, trong đó chú trọng công tác tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật cho thanh thiếu niên.
Xây dựng các mô hình giáo dục phòng ngừa thanh thiếu niên phạm tội.
Đẩy mạnh công tác tấn công, trấn áp các loại tội phạm.
Tập trung vào số đối tượng là thanh thiếu niên.
Có biểu hiện vi phạm pháp luật nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Cảnh sát hình sự phối hợp với công an phường.
Nắm chắc cái tình hình các em thanh thiếu niên có điều kiện hoàn cảnh đặc biệt.
Có khả năng điều kiện để vi phạm pháp luật.
Qua đó sẽ phối hợp với gia đình, nhà trường cũng như địa phương.
Thì các biện pháp tuyên truyền giáo dục cho các em.
Cũng như là sẽ có cái chính sách hỗ trợ phù hợp để các em không vi phạm pháp luật.
Để góp phần.
Phòng ngừa tình trạng vi phạm pháp luật trong lứa tuổi thanh thiếu niên.
Ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an.
Thì rất cần sự chung tay của toàn xã hội.
Khi cả ba môi trường giáo dục là gia đình, nhà trường và xã hội.
Cùng chung tay nâng cao trách nhiệm trong công tác giáo dục thanh thiếu niên.
Thì mới đem lại hiệu quả cao trong việc ươm mầm thiện.
Phòng ngừa, ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm.
góp phần ổn định tình hình an ninh trở tự ở địa phương